Hà Nội chỉ đạo khẩn về công tác điều trị cho trẻ em mắc COVID-19.
Số ca quá đông, không báo y tế phường, nhiều F0 Hà Nội tự điều trị.
Vừa thuê trọ ở Hà Nội, sinh viên khóc ròng vì trường quay xe.
Sở Y tế tp Hcm chỉ đạo khẩn đối tượng được phép sử dụng thuốc Monopiravir.
Y tế cơ sở Hải Phòng trước nguy cơ vỡ trận, mạng tràn lan thuốc trị COVID-19.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức Khỏe Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây Sở Y tế Hà Nội vừa có công văn gửi các bệnh viện cùng 30 trung tâm y tế trên địa bàn.
Chỉ đạo khẩn về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm covid mười chín.
Ngày 19 tháng 2, Hà Nội ghi nhận 4.869 ca covid mười chín.
gồm một hai trăm linh chín ca covid mười chín
cộng đồng và 3.663 ca đã cách ly.
Số nhiễm phát hiện trong ngày tăng 320 ca so với ngày hôm qua.
Nhiều người đặt ra dấu hỏi rằng liệu Hà Nội có vỡ trận sau Tết khi ca mắc COVID-19 lần lượt đạt đỉnh mỗi ngày.
Trước thực trạng đó, lãnh đạo thành phố cũng đã chỉ đạo nhiều biện pháp để Hà Nội có thể kiểm soát tốt hơn được dịch.
Song song với đó, nhiều ca nhiễm COVID-19 trẻ em cũng đã tăng lên đáng kể.
Và Sở Y tế Hà Nội cũng đã có văn bản chỉ đạo khẩn.
Về công tác điều trị cho trẻ em nhiễm covid mười chín.
Theo đó, để đảm bảo điều trị trong thời gian tới khi học sinh sinh viên đến trường học tập trung trở lại.
Sở Y tế giao Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn chuyên khoa đầu ngành nhi tổ chức đào tạo.
Tập huấn cho các đơn vị trong ngành về công tác xử trí, chăm sóc, điều trị trẻ em theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đồng thời bệnh viện này cần khảo sát năng lực đáp ứng điều trị nhi khoa toàn ngành.
Để lên kế hoạch hỗ trợ đơn vị tuyến dưới trong công tác điều trị trẻ em nhiễm COVID-19.
Các bệnh viện đa khoa có giường điều trị nhi khoa được giao khẩn trương xây dựng phương án tổ chức tiếp nhận.
Điều trị trẻ em nhiễm COVID-19, sẵn sàng nhân lực, trang thiết bị, thuốc, vật tư tiêu hao đáp ứng điều trị.
Các trung tâm y tế có nhiệm vụ tham mưu cho Ủy ban nhân dân quận, huyện.
Phương án đảm bảo y tế trường học khi học sinh quay trở lại trường.
Phối hợp phòng y tế, phòng giáo dục quận huyện để chủ động xây dựng kịch bản.
Với các tình huống có thể xảy ra tại trường học, không để bị động, lúng túng, bất ngờ.
Những ngày gần đây, số nhiễm mới tại Hà Nội vẫn trên đà tăng.
Hôm 18 tháng 2, địa bàn thành phố có thêm 4.549 F với 964 ca cộng đồng.
Tiếp tục dẫn đầu cả nước về số F mới.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch 4 từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 tới nay đã lên tới 191.500.
Báo cáo tại hội nghị giao ban trực tuyến.
Của Ủy ban nhân dân tp Hà Nội với ban chỉ đạo các quận huyện, thị xã và xã phường thị trấn.
Về công tác phòng chống dịch tổ chức chiều ngày 17 tháng 2.
Bí thư Đảng ủy khối các trường đại học cao đẳng thành phố Nguyễn Thanh Sơn thông tin.
Đã triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong trường đại học cao đẳng.
Tháng 3 tới, tất cả các trường sẽ cho sinh viên quay trở lại học trực tiếp.
Ông Sơn cũng cho biết đã có kế hoạch phối hợp với Sở Y tế Hà Nội.
Ra soát, tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 cho sinh viên.
Cũng tại hội nghị, các quận huyện thị xã đã báo cáo về việc thực hiện công tác phòng chống dịch bệnh trên địa bàn.
đặc biệt là đón học sinh trở lại trường học với nhiều giải pháp phòng chống dịch linh hoạt, đảm bảo an toàn.
Có thể thấy để đạt tới ngưỡng gần 5.000 ca, thủ đô đã chuẩn bị sẵn mọi biện pháp để ứng phó.
Như đã nhấn mạnh, trong những ngày qua, số ca bệnh COVID-19 tăng.
Song tình hình dịch của thành phố nằm trong tầm kiểm soát.
Cùng với đó, Bộ Y tế cũng đã chuẩn bị kỹ lưỡng việc tiêm chủng vaccine.
Cho lứa tuổi 5 đến 11 tuổi.
Theo Bộ Y tế, cho đến nay, WHO đã chính thức cấp phép cho vaccine phòng COVID-19 của Pfizer.
Được tiêm cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Sẽ không để thủ đô bung, toang như nhiều tin đồn thổi.
Phó Chủ tịch UBND thành phố Chử Xuân Dũng nhấn mạnh.
Dịch COVID-19 vẫn đang diễn biến phức tạp.
Vì vậy, các cấp ngành địa phương cần nâng cao nhận thức, chủ động trong phòng chống dịch.
Tiếp tục tuyên truyền, nâng cao nhận thức trách nhiệm của cá nhân, tổ chức.
Trong công tác phòng dịch cho bản thân, gia đình, cộng đồng.
Thực hiện nghiêm quy định 5K.
Thưa quý vị, hiện nay khi phát hiện mình dương tính với COVID-19.
Một số F đã tự tìm cách điều trị mà không báo với y tế phường.
Trong khi trên các diễn đàn, nhiều F mách nhau hoặc tự xin hướng dẫn điều trị từ các bác sĩ.
Nhiều F tại Hà Nội khi tự test nhiều lần dương tính, liên hệ với y tế phường xã.
Nhưng sau 2 ngày chỉ nhận được tin nhắn hướng dẫn khai báo.
Chị Huyền, huyện Hoài Đức chia sẻ.
Con trai chị test dương tính cách đây 2 ngày.
Báo y tế xã An Khánh nhưng cũng không nhận được hướng dẫn gì hay túi thuốc điều trị.
Mà chỉ được yêu cầu nếu đăng ký tự điều trị tại nhà thì ra ký đơn.
Tôi nhắn tin hỏi trạm trưởng trạm y tế xã nhưng cũng không nhận được phản hồi.
Mãi đến hôm sau mới nhận được tin nhắn.
Con tôi là F theo dõi tại cơ sở y tế và cho hai số điện thoại hỗ trợ.
Nhưng chờ kiểu này thì quá mệt nên gia đình tự liên hệ với bác sĩ để xin hướng dẫn tự điều trị.
Chị Nguyên nói và cho rằng.
Hà Nội cần có hướng dẫn cụ thể chi tiết về cách điều trị cũng như các túi thuốc cho f đầy đủ.
Tránh cho người dân khi bị nhiễm COVID-19 phải loay hoay đi liên hệ hướng dẫn điều trị hoặc phải tự mua thuốc.
Tương tự chị Hằng, phường Minh Khai, quận Hai Bà Trưng cho biết.
Con gái và cháu chị đều là F.
Rút kinh nghiệm từ những F trước đó khai báo với y tế phường rồi mòn mỏi chờ hướng dẫn điều trị.
Chị Hằng không báo với y tế phường mà tự gọi điện cho bác sĩ quen để lấy đơn thuốc.
Một người bạn của tôi cũng bị F.
Sau khi khai báo đầy đủ với phường thì được phát cho hai vỉ hạ sốt giảm đau.
Và dặn cứ yên tâm ở nhà cách ly, sốt cao mới sử dụng thuốc.
Nản quá nên đến khi 5 người tiếp theo trong gia đình test dương tính.
Bạn tôi cũng không báo phường nữa mà tự điều trị.
Mà kể cả báo phường thì gọi điện thoại cả chục cuộc cũng không được vì máy bận liên tục.
Nên muốn khai báo phải ra tận trụ sở, chị Hằng nói.
Nhận được thông báo đổi lịch phút chót của trường về việc chuyển phương án học trực tiếp sang online.
Khiến nhiều sinh viên khóc ròng vì đã thanh toán tiền thuê trọ.
VPT quê ở Hải Phòng, là sinh viên khóa 41 Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
Sau dịp Tết Nguyên đán, biết tin trường quyết định cho sinh viên các khóa quay trở lại học trực tiếp.
P chủ động lên Hà Nội tìm và thuê nhà trước vài tuần.
Vừa thanh toán gần 8 triệu đồng tiền phòng trọ.
Bao gồm tiền đặt cọc một tháng và tiền thuê nhà một tháng.
P bất ngờ nhận được thông báo đổi lịch học phút chót về việc trường chuyển phương án học từ trực tiếp sang online.
Do số lượng ca nhiễm ở Hà Nội nói riêng và cả nước nói chung tăng vọt.
Em và một người bạn cùng tìm và thuê một phòng trọ gần trường.
Chúng em vừa đóng cọc được 4 hôm, dự định lên trường vào chủ nhật.
Thì tối qua nhận được tin trường quay xe cho học online tiếp.
Hiện cả hai đang rất hụt hẫng và lo lắng, chưa biết xoay sở ra sao.
Nữ sinh này tiết lộ.
Vì kiếm nhà trọ gần trường để thuận tiện đi lại khá vất vả.
Nên đã đóng tiền cọc và thuê nhà tháng đầu tiên.
Như mấy năm trước, rất nhiều sinh viên.
Cũng buộc phải cọc tiền để giữ nhà.
Nếu mình rút cọc tức là phá hợp đồng và phải đền bù.
Chưa kể chẳng có chỗ ở.
Em tính sắp xếp lên ở chứ để phòng chống như vậy rất lãng phí.
Mà tiền đóng rồi cũng khó lấy lại được.
Mx cho hay.
Tuy nhiên, do tình hình dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp.
Tối muộn ngày 18 tháng 2.
Học viện Báo chí và Tuyên truyền đưa ra thông báo khẩn.
Về việc tạm dừng việc học trực tiếp đối với các hệ, các lớp.
Chuyển toàn bộ sang học trực tuyến.
Tới khi có thông báo mới.
Bỗng chốc nữ sinh quê Phú Thọ bỗng rơi vào hoàn cảnh tiến thoái lưỡng nan.
Mx cho hay.
Nếu không trả phòng thì có thể sẽ phải chi trả tiền nhà suốt nhiều tháng.
Phòng không người ở nhưng vẫn phải đóng tiền đều.
Gây thiệt hại về mặt kinh tế.
Ngược lại nếu trả phòng, cô sẽ mất cọc.
Chưa kể khi trường cho đi học trực tiếp trở lại.
Nữ sinh này cũng không đủ thời gian tìm phòng.
Hoặc không còn phòng cho thuê.
Không chỉ P.
Nhiều sinh viên khác cũng bày tỏ sự hoang mang.
Trước quyết định quay xe từ nhà trường.
Khi đã đóng số tiền cọc nhà đáng kể.
Một số người ở tỉnh thành xa.
Chưa biết tính toán ra sao.
Khi vé xe, vé máy bay cũng đã đặt hết.
Dù hiểu rõ tình hình dịch bệnh vẫn phức tạp.
Nhưng các sinh viên này đều mong muốn.
Nhận được sự thông cảm và hỗ trợ chi phí từ chủ nhà.
Được biết, theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Các trường đại học cao đẳng.
Đã lên kế hoạch đưa sinh viên trở lại trong tháng 2.
Hiện đa số các trường vẫn giữ nguyên phương án.
Cho sinh viên quay trở lại học trực tiếp.
Để đảm bảo an toàn trong việc sử dụng.
Và phân phối thuốc điều trị COVID-19 Monupiravir.
Sở Y tế tp hcm đã có chỉ đạo khẩn.
về việc sử dụng, lưu hành loại thuốc này có kiểm soát.
Theo đó, Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm Nguyễn Hoài Nam.
Chỉ đạo trung tâm y tế các quận huyện, thành phố Thủ Đức.
Và các bệnh viện trên địa bàn thành phố.
Tuân thủ đề cương và quản lý thuốc.
Trong chương trình sử dụng thuốc Monopiravir có kiểm soát.
Các đơn vị tham gia triển khai chương trình.
Cần tuân thủ đề cương nghiên cứu đã được Hội đồng đạo đức.
Trong nghiên cứu y sinh học quốc gia thẩm định, chấp thuận.
Và đã được Bộ Y tế phê duyệt, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho bệnh nhân.
Đề cương nghiên cứu đã nêu rõ.
Tiêu chuẩn lựa chọn bao gồm đối tượng mắc COVID-19 thể nhẹ.
Trên mười tám tuổi có kết quả xét nghiệm kháng nguyên nhanh.
Hoặc RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2.
Không có các dấu hiệu viêm phổi hoặc thiếu oxy.
Thở nhịp 20 lần một phút.
SPO2 từ 94% trở lên.
Có thể dùng thuốc bằng đường uống.
Các đối tượng bị loại trừ bao gồm.
Người bệnh quá mẫn cảm hoặc chống chỉ định với thuốc.
Hoặc bất cứ thành phần nào của thuốc.
Tiền sử mắc virus viêm gan B hoặc C kèm xơ gan.
Bệnh gan giai đoạn cuối.
Ung thư biểu mô tế bào gan.
Tiền sử viêm tụy cấp trong vòng 3 tháng.
Hoặc viêm tụy mạn.
Tổn thương thận cấp, suy thận nặng.
Hoặc phải chạy thận nhân tạo.
Lọc màng bụng trong quá trình sử dụng thuốc.
Có thai, đang cho con bú.
Khi sử dụng thuốc, bệnh nhân nam không hiến tinh trùng.
Quan hệ tình dục phải sử dụng.
Biện pháp tránh thai ít nhất trong 90 ngày.
Đối với nam và 28 ngày với nữ.
Sau liều thuốc cuối cùng.
Ưu tiên các đối tượng có ít nhất.
Một yếu tố nguy cơ làm bệnh tiến triển nặng.
Monupiravir không được khuyến cáo sử dụng.
Trong thời kỳ mang thai.
Phụ nữ chuẩn bị mang thai nên sử dụng.
Biện pháp tránh thai hiệu quả trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monupiravir cuối cùng.
Dựa trên khả năng xảy ra các phản ứng có hại.
Cho trẻ sơ sinh từ Monopiravir.
Không khuyến cáo F là phụ nữ nuôi con nhỏ cho con bú.
Trong thời gian điều trị.
Và trong 4 ngày sau liều Monopiravir cuối cùng.
Để đảm bảo an toàn hiệu quả.
Chỉ sử dụng thuốc Monopiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định.
Các giới hạn sử dụng.
Và các cảnh báo thận trọng của thuốc.
Không tự ý mua, sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Đại diện Hội đồng tư vấn cấp.
Giấy đăng ký lưu hành thuốc của Bộ Y tế nhấn mạnh.
Để có đủ nguồn lao động phục vụ sản xuất sau Tết.
Một doanh nghiệp chủ động mua vé máy bay.
Lo chỗ ở để đón lao động từ Bắc vào Bình Dương làm việc.
Ngày 19 tháng 2.
Ông Dương Quang Hiệp.
Giám đốc nhân sự công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên gỗ Hoàng Thông Bình Dương cho hay.
2 tuần đầu hoạt động sau Tết.
Công ty đã ổn định được nguồn lao động.
Để tổ chức sản xuất.
Các nhà máy của công ty gỗ Hoàng Thông.
Tại thành phố Di An và Tân Uyên.
Đã có tất cả 3.600 công nhân lao động.
Chúng tôi đã tuyển đủ công nhân lao động.
Cho các nhà máy ổn định sản xuất.
Ông Dương Quang Hiệp nói.
Để tuyển đủ công nhân.
Ông Dương Quang Hiệp cho biết thêm.
Công ty phải đầu tư cả về chính sách lương thưởng, chế độ.
Lẫn chi phí tuyển dụng.
Về lương, năm nay 2022.
công ty tăng từ sáu mười
6 đến 10% so với năm 2021.
Riêng chi phí tuyển dụng năm 2022.
Công ty đầu tư trên 2 tỷ đồng.
Theo ông Hiệp, những năm gần đây.
Ngành gỗ thiếu nhiều lao động.
Các doanh nghiệp phải phối hợp với các đơn vị trực thuộc.
Sở Lao động, Thương binh và Xã hội Bình Dương.
Để về các địa phương để tuyển lao động.
Năm nay, công ty gỗ Hoàng Thông.
Hướng đến thị trường lao động.
Ở các tỉnh Nghệ An, Sơn La, Hà Giang.
Từ trước Tết, công ty đã phối hợp.
Với Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bình Dương.
Để về các tỉnh này làm việc.
Với các cơ quan chức năng địa phương và người lao động.
Sau khi chốt được danh sách.
Và số lượng ở các địa phương.
Sau Tết, công ty lên phương án tổ chức xe.
Và mua vé máy bay đón người lao động vào Bình Dương.
Người lao động các tỉnh phía Bắc.
Được đưa đón bằng xe.
và mua vé máy bay từ Hà Nội.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi về Bình Dương.
Để công nhân không bị bỡ ngỡ.
Hay loay hoay lo chỗ ở.
Công ty cũng tổ chức luôn chỗ ở.
Để người lao động an tâm.
Nhanh chóng bắt tay ngay vào công việc.
Đã có 800 lao động được đón về Bình Dương sau Tết.
Và đến nay thì công ty đã tuyển đủ lao động.
Để tập trung sản xuất.
Ông Dương Quang Hiệp nói.
Từ khi mở cửa cho học sinh đi học tại trường.
Sau kỳ nghỉ Tết.
Đắk Lắc ghi nhận gần 500 học sinh, giáo viên mắc covid mười chín.
Đây là địa phương có tỷ lệ học sinh đi học trực tiếp.
Từ đầu năm học đến trước Tết.
Rất thấp so với cả nước.
Khiến ngành giáo dục lo lắng chất lượng dạy học.
Theo thống kê của Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tỉnh Đắk Lắc.
Từ ngày 7 đến 16 tháng 2.
Toàn ngành có 374 học sinh.
Học viên mắc covid mười chín.
Và 71 cán bộ giáo viên.
Nhân viên trường học là f.
Để tránh xảy ra tình trạng lúng túng.
Khi xử lý f tại trường.
Sở Y tế đã phối hợp Sở Giáo dục và Đào tạo.
Tổ chức lớp tập huấn về công tác.
Phòng chống dịch covid mười chín tại các trường học.
và hướng xử lý khoanh vùng đối với các học sinh.
Trường học khi phát hiện có người mắc covid mười chín.
Hiện Đắk Lắk đã có
Cán bộ giáo viên.
Nhân viên được tiêm vaccine hai mũi.
trong đó có ba mươi hai chín mươi một
Được tiêm mũi ba.
Đối với học sinh, đến nay có trên 156.
một trăm năm mươi sáu học sinh trung học cơ sở
Trung học phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Được tiêm vaccine mũi một.
Chiếm tỷ lệ 83,06.
Và 127 học sinh được tiêm vaccine mũi hai.
chiếm tỷ lệ sáu mươi bảy sáu mươi hai
Và 250 học sinh được tiêm mũi ba.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Đắk Lắc.
Hiện tất cả các địa phương trên địa bàn toàn tỉnh.
Đã cho toàn bộ trẻ mầm non.
Và học sinh phổ thông đến trường học trực tiếp.
Các trường cũng chủ động phương án.
Dạy học từ trực tiếp sang gián tiếp.
Và ngược lại, khi theo dõi tình hình dịch bệnh.
Tại địa phương.
Tuy vậy, so với nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Tỷ lệ học sinh tỉnh Đắk Lắc được đi học trực tiếp.
Từ đầu năm học đến trước Tết rất thấp.
Đơn cử như thành phố Buôn Ma Thuột.
Học sinh cấp 1 và cấp 2.
Hầu như mới đi học trực tiếp từ sau Tết Nguyên đán.
Mỗi đơn vị xây dựng phương án.
Dạy học tham mưu cho chính quyền địa phương.
Dưới sự chỉ đạo của ngành giáo dục.
Các trường căn cứ vào bộ tiêu chí.
Để thường xuyên đánh giá mức độ an toàn.
Trong trường học, từ đó triển khai.
Các biện pháp đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Chủ động linh hoạt trong triển khai.
Thực hiện chương trình học kỳ 2.
năm học hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi hai
Trong điều kiện ứng phó với dịch bệnh.
Tuyệt đối không lơ là, chủ quan.
Trong phòng chống dịch.
Hiện Đắk Lắc có hơn 20.000 ca mắc COVID-19 tích lũy.
Trong đó, những ngày gần đây.
Tỉnh này ghi nhận số ca bệnh tăng vọt.
Như trong ngày 18 tháng 2.
Có 605 người f.
Đắk Lắk đang lên kế hoạch triển khai.
Tiêm vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Những ngày gần đây, số người nhiễm COVID-19.
Tại thành phố Hải Phòng có chiều hướng tăng.
Các loại thuốc được quảng cáo là điều trị.
Covid mười chín được bán tràn lan trên mạng.
Nên nhiều người dân đã tự mua thuốc.
Do khó khăn khi liên lạc với các trạm y tế.
Theo báo cáo của Sở Y tế.
Thành phố Hải Phòng.
Trong 5 ngày gần đây, thành phố phát sinh.
Khoảng 1.400 ca nhiễm mới một ngày.
Hiện 95% f.
Được điều trị tại nhà với sự giám sát.
Hỗ trợ của 237 trạm y tế lưu động.
Sở Y tế thành phố Hải Phòng đánh giá.
Trong thời gian vừa qua, số lượng F tăng đột biến.
Dẫn đến tình trạng quá tải.
Các trạm y tế lưu động.
Người dân không được chăm sóc toàn diện chú đáo.
Cũng theo ngành y tế thành phố Hải Phòng.
Rất nhiều người tự test nhanh cho kết quả dương tính.
Nhưng không báo với cơ quan chức năng.
Mà tự cách ly chữa bệnh.
Nhiều em không gọi điện đến trạm y tế.
Xin hỗ trợ nhưng không liên lạc được.
Hoặc phải nhiều ngày sau khi báo tin.
Thì nhân viên y tế mới đến nhà.
Không đợi được nhân viên y tế.
Nhiều F tự mua thuốc điều trị.
Tôi có đọc tham khảo trên mạng.
Và quyết định điều trị theo triệu chứng.
Tôi mua các loại thuốc hạ sốt, trị ho.
Để điều trị khi có triệu chứng.
Tôi cũng mua que test.
Năm ngày tôi test một lần.
Ngoài ra, tôi còn dùng thêm vitamin các loại.
Và thực phẩm chức năng.
Chị Thảo 33 tuổi, quận Hồng Bàng cho biết.
Trên các nhóm của mạng xã hội Facebook.
Nhiều người chia sẻ lộ trình điều trị COVID-19.
Cùng các đơn thuốc dành cho f.
Nhiều người cho biết.
Các loại thuốc kháng virus.
Hai thuốc được quảng cáo là điều trị.
Covid mười chín của Nga, Ấn Độ, Trung Quốc.
Thì phải tìm mua qua mạng xã hội.
Và có giá cao.
Ra một vòng trên mạng xã hội.
Người viết dễ dàng tìm được các loại thuốc.
Điều trị COVID-19 không có cam kết nguồn gốc.
Những người bán đồ ăn, bán đồ gia dụng online.
Nay chuyển sang bán thuốc.
Bán kit test xét nghiệm COVID-19.
Tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Chính.
Giám đốc CDC Hải Phòng cho biết.
Việc người dân tự mua thuốc.
Ngoài luồng điều trị sau khi tự làm test.
Cho kết quả dương tính.
Dễ gây hệ lụy khôn lường.
Thuốc không rõ nguồn gốc, chất lượng không đảm bảo.
Có thể gây ra tình trạng giả triệu chứng bệnh.
Hoặc sử dụng thuốc không đúng giai đoạn.
Bệnh có thể gây rủi ro.
Ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe, tính mạng của người bệnh.
Theo ông Chính.
Có người bệnh tự ý điều trị thuốc tại nhà.
Không tuân thủ hướng dẫn của nhân viên y tế.
Đến lúc bệnh trở nặng.
Đưa đến cơ sở y tế thì diễn biến nặng.
Khó cứu chữa, khó qua khỏi.
Gần như các loại thuốc, phác đồ điều trị.
Không còn hiệu lực, hiệu quả nữa.
Nên nguy cơ tử vong, di chứng nặng nề rất cao.
Trước tình trạng trên.
Ông Nguyễn Văn Tùng.
Chủ tịch Ubnd tp Hải Phòng.
Đã yêu cầu thanh tra ngành y tế.
Tổ chức kiểm tra tất cả các quầy thuốc, hiệu thuốc.
Và xử lý nghiêm các trường hợp bán thuốc không đúng quy định.
Thưa quý vị, mới đây trên kênh truyền hình.
Chuyên gia của bệnh học.
Về Viện Nghiên cứu Y tế thuộc Bộ Y tế Malaysia.
Cho biết, người nhiễm biến thể Omicron.
Không gây triệu chứng mất khứu giác.
Như ở người nhiễm biến thể Delta.
Ngoài ra, biến thể Omicron.
Cũng không gây sốt cao như biến thể Delta.
Các triệu chứng chủ yếu khi nhiễm Omicron.
Được cho là đau đầu và buồn nôn.
Đây là một trong những khác biệt lớn.
Về triệu chứng của người nhiễm biến thể Omicron.
Chuyên gia này cho biết thêm, thời gian xuất hiện.
Các triệu chứng khi nhiễm Omicron là khoảng 5 ngày.
Ngắn hơn so với biến thể Delta.
Do đó, khi có các triệu chứng nghi nhiễm.
Được khuyến cáo nên chủ động xét nghiệm nhanh.
Để có hướng điều trị cần thiết.
Và luôn đảm bảo cách ly, tiêm vaccine tăng cường.
Nhằm tăng miễn dịch.
Tính đến ngày 18 tháng 2.
Tổng số ca mắc bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Covid-19 trên toàn cầu là 420 triệu ca.
Trong đó có hơn 5,86 triệu người tử vong.
Biến thể Omicron lây lan rộng trên toàn cầu.
Khiến đồ thị dịch COVID-19 đảo chiều.
Tuy nhiên, sau hơn 2 năm ứng phó.
Nhiều nước đang chủ động.
Thích ứng tốt với làn sóng dịch mới này.
Và từng bước trở lại cuộc sống trước đại dịch.
Thưa quý vị.
Từng xử lý khá tốt 4 đợt bùng phát dịch covid mười chín.
Nhưng nay, hệ thống y tế Hồng Kông.
Hiện lâm vào cảnh quá tải.
Do biến chủng Omicron.
Ngày 18 tháng 2, phóng viên SCMP ghi nhận.
Nhiều trường hợp nghi nhiễm covid mười chín.
Buộc phải đứng chờ bên ngoài các bệnh viện công.
Tại Hồng Kông hàng giờ đồng hồ.
trong thời tiết giá lạnh khoảng hơn 11 độ C.
Những hình ảnh này.
Đã khiến dư luận trong thành phố.
Và trên thế giới vô cùng kinh ngạc.
Vì Hồng Kông vốn là nơi áp dụng chính sách.
Zero Covid nghiêm ngặt suốt trong 2 năm 2020, 2021.
Trong 4 đợt dịch trước, các quy định phòng.
Và kiểm soát dịch COVID-19 của chính quyền Hồng Kông.
Đã phát huy tác dụng.
khi giữ tổng số ca nhiễm dưới 15.
Tình hình có vẻ khá khả quan.
Cho tới khi đợt dịch thứ năm.
Do siêu biến chủng Omicron bùng phát.
Bác sĩ Sarah Ho tại bệnh viện Authority.
Mô tả tình hình dịch COVID-19.
Tại thành phố là khủng hoảng.
Khi ghi nhận 6.100 ca.
Trong ngày 17 tháng 2.
Nhưng trước hình ảnh trên.
Trong cuộc họp báo ngày 18 tháng 2.
Lãnh đạo Hồng Kông Carrie Lam thừa nhận.
Tình trạng để người bệnh chờ đợi trong thời gian dài.
Vẫn không được nhập viện là không thể chấp nhận.
Và yêu cầu các bệnh viện.
Phải tìm cách để đưa tất cả bệnh nhân được vào trong.
Sau chỉ đạo.
Người bệnh đã được sắp xếp đưa vào trong.
Nhưng theo ghi nhận của SCMP.
Nhiều người vẫn buộc phải đợi ngoài hành lang.
Hoặc thậm chí nhà vệ sinh.
Cho tới khi có giường bệnh chống.
Nhiều nhân viên y tế cho biết.
Họ đã kiệt quệ về sức khỏe thể chất và tinh thần.
Nhưng tất cả vẫn cố gắng tìm.
Và sắp xếp các giường bệnh chống.
Để nhận thêm bệnh nhân.
Tại bệnh viện North Lawton, Hồng Kông.
Một bác sĩ giấu tên công tác.
Ở khoa cấp cứu cho biết.
Các nhân viên y tế tại đây hiện không đủ.
Để đáp ứng trước khối lượng công việc khổng lồ.
Báo Guardian dẫn lời các chuyên gia.
Lý giải một phần nguyên nhân dẫn tới.
Tình trạng quá tải hệ thống y tế tại Hồng Kông.
Là các ca dương tính COVID-19.
Dù có hay không có triệu chứng.
Nặng hay nhẹ đều được đưa tới bệnh viện.
Các trường hợp tiếp xúc gần với người bệnh.
Đều phải cách ly tại các cơ sở của chính quyền thành phố.
Dẫn tới tình trạng quá tải.
Cả ở bệnh viện và các cơ sở cách ly.
Bên cạnh đó.
Tờ SCMP lại có cách lý giải khác cho rằng.
Nguyên nhân dẫn tới tình trạng bệnh viện quá tải.
Là do hiện nay.
Có tới 27 người dương tính với COVID-19.
Chờ nhập viện công.
Và nhiều người đã vội vàng tới cơ sở y tế.
Bất chấp giới chức kêu gọi.
Hãy ở nhà cho đến khi được liên lạc.
Ông Leung lý giải nguyên nhân là do thông tin sai lệch.
Vào đầu đại dịch.
Khiến một bộ phận người dân ngần ngại tiêm vaccine.
Dẫn đến một bộ phận người cao tuổi cho rằng.
Họ có thể phải chịu ảnh hưởng.
Từ tác dụng phụ của vaccine nhiều hơn.
So với nhiễm bệnh.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin Covid sáng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.
Và hẹn gặp lại trong những bản tin tiếp theo.